các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin chào quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh tại Hà Nội có nhiều tín hiệu tích cực.
Cộng với thực tế các triệu chứng mắc COVID-19 ở trẻ rất nhẹ.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Hà Nội cần mở cửa trường đón học sinh.
đặc biệt là trẻ mầm non và tiểu học.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Liên tri hội truyền nhiễm tp hcm cho rằng.
Đã đến lúc Hà Nội mở cửa trường học hoàn toàn giống như thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều lý do để thực hiện điều này.
Thứ nhất, số lượng trẻ từng là F ở Hà Nội rất lớn.
Gần như nếu trong gia đình có người mắc COVID-19 thì trẻ cũng mắc.
Thứ hai, trẻ nhiễm COVID-19 do biến thể Omicron thường có triệu chứng rất nhẹ và nhanh phục hồi.
Ba là việc xử lý các trường hợp F xuất hiện trong nhà trường cũng rất đơn giản.
Thông thường trẻ em sẽ mắc COVID-19 sau người lớn.
Và chủ yếu là do người lớn lây sang.
Trong khi theo quan sát của bác sĩ Khanh, trẻ em rất ít khi lây cho người khác.
Nhiều trẻ mắc bệnh mà người mẹ chăm sóc chỉ mang khẩu trang thôi.
Nhưng hầu như cũng không thấy trẻ lây cho mẹ.
Nguyên nhân là do người lớn thường xuyên khạc nhổ, trẻ con thì lại có xu hướng nuốt vào.
Ngoài ra, việc virus bám dính ở vòm họng của trẻ là rất ít.
Chủ yếu có trong đường ruột nên thường thải ra qua hệ thống ruột nhiều hơn là văng ra ngoài.
Trên thực tế, trẻ em ở nhà cũng nhiễm covid mười chín chứ không chỉ mắc bệnh ở trường.
Lợi ích của việc cho trẻ đến trường như trẻ tập trung tốt, tiếp thu tốt hơn.
Người lớn có thể chuyên tâm lao động, sản xuất, sinh hoạt ổn định.
Đối với trẻ nhỏ, 6 năm đầu đời, hệ mầm non.
Vấn đề quan trọng nhất không phải là văn hóa mà là cảm xúc, học làm việc nhóm, tương tác với môi trường bên ngoài.
Nên việc cho trẻ đi học là điều rất cần thiết.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Duy Kháng.
Viện Công nghệ Sinh học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Cũng đồng tình với việc nên cho trẻ mầm non và tiểu học trở lại trường học.
Theo ông, hệ lụy của việc trẻ không được đến trường lớn hơn rất nhiều so với những rủi ro mà COVID-19 có thể đem lại.
Các bệnh về tâm sinh lý, sự phát triển cảm xúc, trí tuệ, thể chất của trẻ đều bị ảnh hưởng nếu trẻ không được đến trường, phải ở nhà quá lâu.
Cho rằng việc đóng cửa trường học hiện nay là cách phòng dịch hơi thái quá.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Duy Kháng cho rằng.
Việc không chủ quan lơ là với dịch bệnh là cần thiết, nhưng cần phải khôi phục lại cuộc sống bình thường.
Hơn 2 năm qua, trẻ nhỏ bị xáo trộn, ảnh hưởng rất nhiều đến sự phát triển.
Đến thời điểm này nên thiết lập trạng thái bình thường, thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch bệnh.
Mặc dù đề xuất cho trẻ trở lại trường học, các chuyên gia đều đồng tình với việc không lơ là, tuân thủ tốt quy tắc 5K và tiêm vaccine.
Phụ huynh và nhà trường cũng nên dặn dò cho các em.
Những cách phòng dịch khi sinh hoạt tại trường lớp.
Cùng với đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, trở lại trường học sau một thời gian dài nghỉ dịch.
Việc bổ sung kiến thức hồng trong quá trình học online, đồng thời dạy chương trình học kỳ 2.
Trong khi tình trạng F0 F1 tăng là những khó khăn của thầy trò ở thành phố Hồ Chí Minh thời gian vừa qua.
Cô Huyền Thảo, giáo viên trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa, quận 1, tp Hcm nhận định.
Học trực tuyến, từ tò mò, các em chuyển sang chán nản vì tâm lý chỉ học, ở nhà và bị ảnh hưởng bởi sức khỏe tinh thần.
Có em tiếp thu được kiến thức, có em thì học cho có lệ, một số em chưa có ý thức nên vừa học vừa chơi.
Kết quả học tập vì thế giảm sút so với mọi năm, không đảm bảo chất lượng hoàn toàn.
Theo cô Thảo, hiện tại sau hơn 2 tháng trở lại trường, các em đã bắt đà kịp.
Tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp học sinh chưa tập trung cao độ.
Chất lượng dạy học dù đã đảm bảo hơn nhưng vẫn chưa thể so với hình thức học trực tiếp 100%.
Nhớ lại khoảng thời gian học trực tiếp vừa qua, bà Anh Thư, Phó hiệu trưởng trường tiểu học Tuệ Đức, tp Hcm cho biết.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhiều giáo viên đã mắc covid mười chín.
Nhà trường phải đối mặt với vấn đề thiếu giáo viên, liên tục điều phối nhân lực ở các cơ sở khác nhau.
Để đảm bảo lớp học diễn ra bình thường.
Bà Anh Thư nhận định.
Giai đoạn đầu, chúng tôi còn cập dập trong công tác phòng chống dịch.
Nhưng hiện tại, trẻ đều đã quen với việc đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn thường xuyên và biết ăn ngủ giãn cách.
Tôi nghĩ trường học đã có thể sống chung với dịch.
Bên cạnh đó, Phó hiệu trưởng trường tiểu học Tuệ Đức cũng cho biết.
Trẻ đã quen với việc học trực tuyến và xem đây là hình thức học tập bình thường.
Không còn phải mất thời gian tiếp nhận như ở học kỳ 1.
Vì vậy, khi lớp có nhiều f f1.
Phải chuyển sang hình thức trực tuyến.
Thì học sinh đều sẵn sàng học tập.
Ở trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thọ.
Ông Đảo cho hay.
Học sinh đã hòa nhịp kịp với tiến độ học trực tiếp.
Cùng với giáo viên thích ứng linh hoạt khi lớp có f f1.
Trường hợp lớp có trên 50 học sinh là f f1.
Thì sẽ học trực tuyến trong thời gian 5 ngày.
Ông Đảo vui mừng khi học sinh thích học trực tiếp.
Phụ huynh cũng đã dần ủng hộ và mong muốn con đến trường.

Thời gian học trực tuyến bị kéo dài.
Đang gây khó khăn không nhỏ cho thầy và trò.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là ví dụ cho các địa phương.
Khi dịch bệnh có chiều hướng dần được kiểm soát tốt.
Việc cho học sinh đi học trở lại trường.
Đúng thời điểm là điều rất cần thiết.
Hiệu quả của vaccine phòng covid mười chín.
Đã được chứng minh qua đợt bùng phát dịch vừa qua.
Khi số F0 nguy kịch giảm đáng kể.
Vậy nên, kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi.
đang được coi là lá chắn vững vàng.
Giúp phụ huynh yên tâm cho con em mình trở lại trường học.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Bộ Y tế sẽ tính toán lại lượng vaccine.
Phòng covid mười chín cần mua.
Dùng tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Nhằm đảm bảo không thừa, không thiếu vaccine.
Lý giải về nguyên nhân chậm mua vaccine.
Tiêm cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Từ đầu tháng 12 năm ngoái.
Bộ đã xây dựng kế hoạch.
Và trình chính phủ ban hành nghị quyết.
Mua vaccine cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Khi đó theo thống kê của các tỉnh.
Số lượng trẻ từ 5 đến 11 tuổi ở.
Nước ta là khoảng 11.
Tương ứng với việc cần khoảng
một chín triệu liều vaccine.
Tính theo tỷ lệ tiêm chủng thông thường.
Đạt 95% tiêm hai mũi.
Thứ trưởng nói.
Thời điểm đó chúng ta đang trong quá trình.
Đàm phán và vaccine của Pfizer.
Chưa được cấp phép.
Đến nay, vaccine đã được cấp phép.
Song diễn biến của dịch có sự khác biệt.
Cụ thể số trẻ mắc covid mười chín.
Tăng lên. Bên cạnh đó.
Có một số tổ chức.
Muốn hỗ trợ vaccine cho Việt Nam.
Song lại chưa khẳng định về số lượng.
Và thời gian. Gần đây nhất.
Vào ngày 18 tháng ba.
Ba, phía Úc cũng muốn hỗ trợ khoảng hơn.
9 triệu liều vaccine cho trẻ.
Trong đó chủ yếu là Moderna.
Ông cho biết thêm, vaccine tiêm cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi khác với.
Vaccine tiêm cho đối tượng từ mười hai.
Tuổi trở lên, đó là chỉ tiêm được.
Cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Và không tiêm được cho các đối tượng khác.
Lãnh đạo Bộ Y tế thông tin rằng.
Đây là một điểm khó.
Nếu tính toán không kỹ thì có thể thừa.
Hoặc thiếu vaccine. Thủ tướng đã giao cho.
Bộ Y tế không được để thừa.
Không được để thiếu, đây là cái khó.
Thứ trưởng Tuyên nói.
Đồng thời cũng cho biết.
Đó cũng là nguyên nhân khiến cho thời gian qua.
Có sự chậm trễ trong việc mua vaccine.
Cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Bộ Y tế cũng đã bị phê bình.
Vì để chậm, Bộ đang yêu cầu.
Các bên liên quan kiểm điểm để xem.
Nguyên nhân chậm là do đâu.
Khách quan hay chủ quan để báo cáo Thủ tướng.
Thứ trưởng Tuyên cho biết.
Nếu được các tổ chức tài trợ không phải mua nhiều.
Thì chúng ta sẽ tiết kiệm được.
Không biết bao nhiêu triệu đô la.
Trong khi đã đặt cọc mua thì không được.
Chuyển nhượng, tặng hay là bán.
Đấy là điểm khó khăn.
Bộ sẽ làm việc với các đơn vị tính toán lại.
Để báo cáo về vấn đề vaccine cho trẻ.
Từ 5 đến mười một tuổi.
Và cố gắng cuối tháng này sẽ chỉnh thủ tướng.
Hy vọng rằng.
Vaccine cho trẻ sẽ sớm được cung cấp đủ.
Để kế hoạch tiêm cho nhóm.
Từ 5 đến mười một tuổi sớm được triển khai.
Để học sinh và phụ huynh.
Có thể yên tâm cho trẻ đi học trực tiếp trở lại.
Mặc dù thời gian vừa qua,
Số ca nhiễm COVID-19 thể nhẹ.
Chiếm phần lớn trong tổng số F được ghi nhận.
Xác suất khiến bệnh chuyển nặng vẫn có thể xảy ra.
Và COVID-19 được xem là.
Một yếu tố nguy cơ gây đột quỵ.
Nguy cơ này tăng gấp 10 lần trong khoảng 3 ngày đầu tiên.
sau khi được chuẩn đoán là nhiễm covid mười chín
Theo Phó giáo sư tiến sĩ.
Bác sĩ Nguyễn Huy Thắng.
Phó Chủ tịch Hội Đột quỵ Việt Nam.
Chủ tịch Hội đột quỵ tp hcm.
Qua khá nhiều công bố.
Tỷ lệ bệnh nhân mắc đột quỵ trong thời gian.
Đang nhiễm covid mười chín.
Giao động từ 0,9 đến 2,7.
Trung bình 1,2%.
So với nhiễm virus khác như là influenza.
Khả năng mắc đột quỵ.
Có liên quan đến nhiễm covid mười chín.
Cao gấp 7 lần.
Nghiên cứu công bố tại Hội nghị đột quỵ Hoa Kỳ.

Nguy cơ mắc đột quỵ cao nhất.
Trong khoảng 3 ngày đầu.
Sau khi được chẩn đoán.
COVID-19 tăng gấp 10 lần.
Sau đó sẽ giảm dần.
Theo các khoảng thời gian 4 đến 7 ngày.
Đến mười bốn ngày.
Và 15 đến 28 ngày.
Sau thời gian một năm.
Dù thấp hơn rõ rệt, nhưng nguy cơ mắc đột quỵ.
Vẫn cao hơn ở những bệnh nhân.
Có tiền sử từng nhiễm covid mười chín.
Cũng theo bác sĩ Thắng.
Covid 19 có thể gây đột quỵ.
Thiếu máu não bằng ba cơ chế chính.
Thứ nhất, cơ chế tăng phản ứng viêm.
Dẫn đến viêm các mạch máu.
Thứ hai, gây ra tình trạng.
Tăng đông dẫn đến sự hình thành.
Huyết khối trong hệ động mạch.
Hệ tĩnh mạch và các cơ quan.
Thứ ba là thuyên tắc huyết khối.
Ngược dòng, đặc biệt là trên bệnh nhân.
Còn tồn tại lỗ bầu dục.
Một số ít tài liệu cho thấy.
Nhiễm virus corona có thể gây co mạch.
Tăng huyết áp dẫn đến xuất huyết não.
Qua phân tích gộp, nhận thấy.
Bệnh nhân đột quỵ có liên quan covid mười chín.
Có các khiếm khuyết chức năng thần kinh.
Tuy nhiên, cũng chưa loại trừ khả năng triệu chứng.
Khi đang nhiễm covid mười chín.
Có thể làm tình trạng nặng thêm.
Tỷ lệ tử vong có thể lên đến 38%.
Tuổi trung bình mắc đột quỵ.
Trên bệnh nhân covid mười chín là 63 tuổi.
Bên cạnh đó, đã có ghi nhận.
Nhiều trường hợp đột quỵ.
Ở bệnh nhân COVID-19 trẻ.
Tỷ lệ tác động mạch lớn cao hơn.
Đặc biệt là tỷ lệ nhóm.
Thuyên tắc huyết khối không xác định rõ.
Nguồn gốc. Ngoài ra tình trạng.
Tăng đông cũng đã được ghi nhận.
Nếu bệnh nhân mắc covid mười chín nhẹ.
Không có các yếu tố nguy cơ đột quỵ kèm theo.
Nguy cơ đột quỵ sẽ rất thấp.
Do vậy cũng không cần thiết.
Phải tầm soát đột quỵ một cách thường quy.
Nếu bệnh nhân có yếu tố.
Nguy cơ khác kèm theo thì việc.
Tầm soát nên tập trung vào mục tiêu.
Hướng đến kiểm soát chặt các yếu tố.
Nguy cơ này, không nên lạm dụng.
Các kỹ thuật chẩn đoán hình ảnh.
Nếu như bệnh nhân không có triệu chứng đột quỵ.
Bác sĩ Thắng chia sẻ.
Có khá nhiều người dân đã hoảng loạn.
Vì đại dịch và những thông tin.
Nhiễu trên truyền thông. Do đó.
Lúc này, nhiệm vụ của thầy thuốc.
Là xoa dịu và giúp họ bình tâm.
Trở lại, đừng bắt họ phải chịu.
Đựng thêm nữa bằng các gói tầm soát.
Việc theo dõi sức khỏe hậu covid mười chín.
Là rất quan trọng. Tuy nhiên.
Hiện tại đang có quá nhiều dịch vụ.
Tầm soát hậu covid mười chín.
Khiến cho nhiều người dân hoang mang, lo ngại.
Các f khỏi bệnh.
Nên giữ tinh thần thoải mái, thấu hiểu.
Tình trạng sức khỏe của bản thân.
Có kế hoạch theo dõi sức khỏe hợp lý.
Tránh bị ảnh hưởng bởi những lời cảnh báo.
Thiếu căn cứ. Thay vì quá tập trung.
Vào những nguy cơ hậu Covid-19.
Ít có khả năng xảy ra, các F khỏi bệnh.
Nên tiếp tục phòng dịch nghiêm túc, tránh tâm lý.
Lơ là phòng dịch. Miễn dịch SARS-CoV-2.
Không bền vững, kể cả mắc hay miễn dịch.
Do tiêm vaccine. Một người có thể.
Tái nhiễm nhiều lần do nhiễm các biến thể.
Khác nhau của virus. Kháng thể là.
Các protein được tạo ra bởi hệ thống.
Miễn dịch của cơ thể để giúp bạn.
Chống lại bệnh. Chúng được tạo ra sau khi.
Bạn đã bị mắc hoặc là đã được.
Tiêm vaccine. Các kháng thể.
Có thể bảo vệ bạn khỏi mắc bệnh.
Trong một thời gian sau đó.
Tương tự với COVID-19, sau khi.
Mắc và khỏi bệnh, cơ thể sẽ sinh ra.
Kháng thể với virus.
Theo các bác sĩ, bản thân miễn dịch.
Sars cov hai không bền vững, kể cả.
Mắc hay miễn dịch do tiêm vaccine.
Vì thế khả năng bảo vệ lâu dài.
Là không có.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Cho biết, về cơ bản những người.
Đã tiêm vaccine cũng như những người.
Đã mắc covid mười chín thì cơ thể.
Tạo ra kháng thể trong 3 đến 6 tháng.
Do vậy, những người đã.
Nhiễm trong vòng 3 tháng vẫn.
Có thể bị nhiễm nhưng rất nhẹ.
Hoặc không có triệu chứng.
Những trường hợp nhiễm có thể xảy ra ở những người.
Có sức đề kháng kém, không tạo được.
Miễn dịch. Vì thế nếu đã bị.
Nhiễm covid mười chín, người dân vẫn phải.
Tuyệt đối thực hiện 5K, theo dõi.
Sức khỏe không được chủ quan.
Việt Nam hiện chưa có nghiên cứu về.
Việc tái nhiễm, tuy nhiên thực tế.
Cũng đã ghi nhận các trường hợp mắc covid mười chín.
Lần thứ hai và thậm chí là.
Lần thứ ba.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Bộ Y tế đang giao cho Cục Y tế Dự phòng.
Cùng với các viện Pasteur.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Tiến hành nghiên cứu, đánh giá.
Về việc mắc covid mười chín sau tiêm.
Vaccine cũng như việc tái nhiễm.
Những người đã nhiễm lần một vẫn.
Nhiễm lần hai. Việc này phải.
Một thời gian mới có kết quả.
Ngoài ra gần đây cũng đã xuất hiện.
Những biến thể phụ của biến chủng.
Omicron. Vì thế khả năng.
Lây nhiễm trong cộng đồng vẫn có thể.
Xảy ra. Virus luôn biến đổi.
Bao gồm cả virus gây ra.
COVID-19. Những thay đổi này.
Có thể dẫn đến sự xuất hiện.
Của các biến thể mới và.
Có thể làm tăng nguy cơ tái nhiễm.
Cũng theo tiến sĩ.
Chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO. Sau khi mắc.
Covid-19 khỏi bệnh, mọi người sẽ.
Có miễn dịch để bảo vệ. Tuy nhiên.
Điều này khác nhau ở mỗi người.
Và nó phụ thuộc vào việc bạn mắc.
Bệnh nhẹ hay nặng. Nhiều.
Nghiên cứu hiện nay thậm chí chỉ ra rằng.
Nếu bạn mắc bệnh rất nhẹ hoặc không.
Có triệu chứng thì ở nhiều người.
Lượng kháng thể hình thành là rất ít.
Chính vì vậy tâm lý.
Nhiễm covid mười chín một lần cho.
Có kháng thể là suy nghĩ sai lầm.
Của nhiều người hiện nay. Việc.
Phòng chống tái nhiễm vẫn vô cùng.
Quan trọng với những ca mắc covid.
19 mới hồi phục. Mất mùi là triệu chứng thường gặp.
Ở các ca mắc COVID-19. Tuy nhiên.
Việc rối loạn khứu giác, ngửi mùi thơm.
Thành mùi hôi thối đã khiến một số F0.
Đang trong quá trình hồi phục cảm thấy lo lắng.
Thậm chí là hoảng loạn.
Chị Hoài Diễm ở tp hcm mắc covid mười chín.
Kể từ tháng mười hai năm 2021.

Ngày chị chỉ bị mệt mỏi.
Sổ mũi, mất khứu giác nhưng.
Không bị mất vị giác. Sau khi.
Có kết quả âm tính khoảng 4.
Ngày, chị dần dần lấy lại được khứu giác.
Tuy nhiên, 2 tháng.
Sau đó, rắc rối mới lại.
Đến khi chị bị rối loạn khứu giác.
Đầu tiên, những mùi thơm.
Như nước hoa, nước xả vải.
Sữa tắm, dầu gội, nước lau sàn.
Chị đều ngửi thành mùi rất gắt.
Hôi thối, rất khó chịu.
Không chỉ có vậy, các loại rau có mùi.
Như diếp cá, rau răm, ngò gai.
Hay quả như dưa chuột.
Dưa hấu, chanh, chị đều.
Thấy có mùi nồng như mùi của bọ xít.
Hay xăng dầu. Thậm chí mùi.
Cà phê hoặc món ăn như bún bò.
Bún riêu cũng trở thành mùi khét.
Như là rác ni lông bị đốt cháy.
Chị Diễm nói.
Tôi vô cùng stress vì tình trạng này.
Kéo dài hơn một tháng và càng ngày.
Càng nhiều thứ bị đổi mùi.
Lúc tắm giặt hay sinh hoạt, tôi cũng.
Sẽ bị khó chịu vì mùi khét, hôi.
Ám ảnh. Mỗi lần giặt đồ.
Phơi đồ, tôi trở nên ám ảnh.
Với mùi bột giặt và nước xả vải.
Bị rối loạn mùi khiến.
Cho chị chán ăn. Mặc dù vậy.
Để có sức khỏe, chị vẫn phải.
Cố ăn hoặc là chọn những loại.
Đồ ăn có mùi nhẹ.
Hơn một tháng, tình trạng của chị.
Chưa được cải thiện và điều này.
Khiến chị Diễm vô cùng lo lắng.
Về vấn đề này.
Bác sĩ Đặng Duy Thắng, trường Đại học.
Y Dược Đại học Duy Tân Đà Nẵng cho biết.
Đây là hiện tượng parosmia.
Nghĩa là rối loạn khứu giác.
Người bị rối loạn khứu giác.
Hậu COVID-19 thường xuyên ngửi thấy.
Mùi cao su cháy, rác, nước thải.
Hay bùn. Bác sĩ Thắng cho biết.
Chứng rối loạn khứu giác.
Xảy ra khi chỉ có một số.
Thụ thể hóa học của mũi đang hoạt động.
Do đó não bộ người, ngửi.
Chỉ có thể nhận được một phần.
Dấu hiệu hóa học của mùi dẫn đến.
Mùi bị méo. Lý do thứ hai.
Là do các cảm biến trong.
Mũi hoạt động, nhưng não không thể.
Xử lý được thông tin tiếp nhận từ.
Mũi, giống như khi có tổn thương.
Dây thần kinh trong đường khứu giác.
Bác sĩ Thắng cho biết.
Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Những bệnh nhân bị rối loạn khứu giác.
Có thể hồi phục từ 15 đến 20.
Ngày sau khi bệnh khởi phát.
Có nghĩa là rất nhiều người sẽ.
Tự cải thiện tình trạng ngửi của họ.
Mà không cần phải điều trị cụ thể nào.
Tuy nhiên, có không ít trường hợp.
Rối loạn khứu giác kéo dài.
Quá thời gian đó cần phải điều trị.
Thích hợp. Mới đây tại Bình Định.
Mức giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đối với các trường hợp không thuộc phạm vi thanh toán.
Của quỹ bảo hiểm y tế trong các cơ sở.
Khám chữa bệnh của nhà nước đã được thông qua.
Theo đó, mức thanh toán xét nghiệm SARS cov hai.
Test nhanh mẫu đơn không quá 78.
đồng một xét nghiệm.
Xét nghiệm SARS cov 2 bằng máy.
Miễn dịch tự động hoặc bán tự động.
Mẫu đơn không quá 178.900 đồng.
Một xét nghiệm.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật.
Trường hợp mẫu đơn không quá

Cũng tại kỳ họp này.
Hội đồng nhân dân tỉnh Bình Định.
Đã thông qua nghị quyết quy định.
Mức hỗ trợ thêm tiền ăn cho học sinh.
Dân tộc thiểu số học nội trú.
Tại các trường phổ thông dân tộc nội trú trên.
Tỉnh Bình Định. Theo đó, mức hỗ trợ.
Thêm tiền ăn 540.000 đồng.
Một học sinh một tháng, thời gian hỗ trợ.
Tối đa 9 tháng một năm học.
Và thời gian thực hiện là từ năm học 2022.

Ông Nguyễn Phi Long.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định cho biết.
Ngoài việc hỗ trợ thêm tiền ăn.
Cho học sinh đồng bào dân tộc thiểu số.
Tỉnh Bình Định cũng tăng cường.
Việc hỗ trợ kinh phí xét nghiệm sars cov hai.
Đối với các cơ sở giáo dục.
chuyển sát tin tức về covid mười chín
Đáng chú ý tại điểm nóng Trung Quốc.
Nhận thấy những bất cập trong biện pháp.
Chống dịch hiện tại, Bắc Kinh thay đổi.
chiến lược phòng chống dịch covid mười chín
Theo hướng cởi mở khi việc siết quá tay.
Gây hệ lụy kinh tế xã hội tiêu cực.
Tờ South China Morning Post cho biết.
Trung Quốc thời gian qua đang phải đối diện.
Với đợt dịch covid mười chín mới cực kỳ nghiêm trọng.
Do biến thể Omicron lây lan hàng loạt.
Tính từ đầu tháng 3 đến nay.
Đã có hơn 29.000 ca dương tính.
Được phát hiện ở gần 30 tỉnh thành.
Của nước này.
Đáng lo ngại hơn, chính quyền.
Trung Quốc hôm 19 tháng 3.
Cũng đã báo cáo về hai trường hợp tử vong.
Đầu tiên sau hơn một năm.
Tình hình dịch bùng phát mạnh.
Còn khiến cho hàng chục địa phương.
Bị phong tỏa hoàn toàn hoặc là một phần.
Trong đó có những thành phố đầu tàu.
Như Thượng Hải hoặc Thâm Quyến.
Số lượng người sống trong tình trạng này.
Cũng lên tới gần 40 triệu người.
Nhiều công ty đã phải tạm ngừng.
Hoạt động hoặc sản xuất cầm chừng.
Gây sức ép lên nền kinh tế.
Một số đánh giá cho biết.
Đợt dịch này đang ảnh hưởng nghiêm trọng.
Lên đời sống của hơn 50% dân số Trung Quốc.
Trong bối cảnh như vậy.
Giới lãnh đạo Bắc Kinh trong các phiên họp gần đây.
Đã hối thúc chính quyền các địa phương.
Thực hiện những biện pháp hiệu quả hơn.
Nhằm cân bằng kết quả chống dịch.
Với phát triển kinh tế.
Chuyển từ chiến lược Zero Covid.
Đang được áp dụng 2 năm qua.
Sang chiến lược Zero Covid năng động mới.
Theo hãng tin Bloomberg.
Zero Covid năng động hiện được xem.
Là kim chỉ nam mới nhất.
Cho công tác phòng chống dịch ở Trung Quốc.
Và có thể hiểu đơn giản.
Là các địa phương có nhiều tự do hơn.
Trong việc điều chỉnh cách thức.
Làm sao cho phù hợp, linh hoạt.
Theo tình hình dịch và đặc điểm của vùng.
Bloomberg dẫn lời.
Một số chuyên gia Trung Quốc chia sẻ.
Zero Covid năng động mới.
Khác với chiến lược cũ ở chỗ.
Là nước này không còn quá tập trung vào mục tiêu.
Đưa số F về không như trước.
Bởi giới lãnh đạo Trung Quốc.
Đã chấp nhận rằng không thể đảm bảo.
Một đợt dịch sau khi xử lý xong.
Sẽ không còn rủi ro tái bùng phát.
Đời sách hiện tại.
Là khi phát hiện ca nhiễm mới ở đâu.
Thì nhanh chóng hành động để cô lập.
Chuỗi lây nhiễm trong thời gian tối thiểu.
Để không lan thêm sang những nơi khác.
Bloomberg nhấn mạnh.
Giới chuyên gia và lãnh đạo Trung Quốc.
Cho rằng Zero Covid năng động mới.
Là kết quả đúc kết kinh nghiệm.
Chống dịch thời gian qua và hiện.
Nó là sự lựa chọn tốt nhất để đảm bảo.
Cân bằng mục tiêu chống dịch.
Lẫn phát triển kinh tế.
Thưa quý vị, kể cả những người kiên trì.
Theo đuổi Zero Covid cũng đang dần thay đổi.
Để thích ứng với tình hình dịch bệnh hiện tại.
Việc xác định COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Đã dần được chấp nhận tại nhiều quốc gia.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.